Chỉ sau một tháng, công trình đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi có tổng mức đầu tư lên đến hơn 34.500 tỷ đồng.
Đã xuất hiện nhiều ổ gà, nhiều đoạn mặt đường nham nhở đe dọa đến an toàn tính mạng của lái xe.
Trong thời gian qua, tuyến đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi cũng đã được các đơn vị tiến hành sửa chữa.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng do ép tiến độ và đưa công trình vào sử dụng khi chưa bảo đảm được yêu cầu.
Nên đã lại xuất hiện các ổ gà và sụt lún. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Trên tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, các hiện tượng hư hỏng, ổ gà phát sinh tập trung ở km đoạn Đà Nẵng Tam Kỳ.
Đây là tuyến đường cao tốc đã đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Hướng Đà Nẵng Quảng Ngãi xuất hiện các hiện tượng hư hỏng là dạng ổ gà có đường kính khoảng 50 cm.
Trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 10, đơn vị thi công đã tiến hành.
Khắc phục các hiện trạng này bằng hỗn hợp bê tông nhựa nguội.
Tuy nhiên, chỉ sau một ngày mưa lớn, nhiều ổ gà đã trở lại hiện trạng ban đầu, không bảo đảm an toàn giao thông.
Và tất cả những chỗ hỏng này mà tôi đi ngày 11, cái đoàn đi ngày 11 thì đều thấy người ta đã khắc phục bằng cách là vá.
Vá với những cái bê tông nhựa mà phổ thông, nhựa bình thường và vá theo cái cách là thủ công, không có chính quy.
Cho nên nó không vuông thành sát cạnh và nó không có độ bằng phẳng.
Nó không đạt.
Rồi là độ cứng nó không đạt, cho nên cái bánh xe nó vào cái chỗ vá đó thì nó gây ra cái lõm.
Và nó lõm chỗ này thì nó lầu chỗ khác.
Dùng cái quy trình của vá nhựa đường, vá đường, sửa chữa đường cao tốc để mà giải quyết.
Chứ không thể làm theo kiểu đó được, kiểu đó là đường nông thôn, đường huyện, đường xã thôi.
Họ vá theo kiểu là vật liệu cũng là cái vật liệu không đúng, vật liệu tạm thời họ lấy đâu.
Của cái đường nông thôn hay là đường huyện, đường xã gì đó họ đưa vào đó họ lắp lên.
Cho nên không đúng chút nào cả, cho nên cần phải làm lại cái chỗ vá đó, phải làm lại.
Nhà quản lý đường là phải cắm biển, theo tôi là những cái chỗ đó là phải hạn chế tốc độ.
Xuống 80, 60 thôi để tránh cái nguy hiểm mà hiện đó trên đường mà không có.
Thiết kế theo tiêu chuẩn đường cao tốc loại A với 4 làn xe lưu thông và 2 làn dừng khẩn cấp.
Tốc độ thiết kế 120 km một giờ.
Dự án được chia làm 13 gói thầu xây lắp với tổng mức đầu tư hơn 34.500 tỷ đồng.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 11 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị quản lý.
Cho đến khi khắc phục triệt để các hư hỏng.
Trong khi đó, ngày 12 tháng 10, Hội đồng thành viên Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Liệu trong mùa mưa bão tới, công trình này có bảo đảm an toàn giao thông không?